Tại tỉnh Cao Bằng, bên cạnh việc phòng chống rét cho người, thì tỉnh Cao Bằng cũng đang khẩn trương triển khai mọi biện pháp để bảo vệ cho đàn gia súc, tránh bị thiệt hại trong mùa rét năm nay.
Tỉnh Cao Bằng đã ban hành các văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chủ động xây dựng kế hoạch triển khai các biện pháp phòng chống đói rét và dịch bệnh cho đàn vật nuôi.
Theo đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến nâng cao nhận thức của người dân, vận động nhân dân sửa chữa củng cố lại hệ thống chuồng trại gia súc, không thả rông gia súc trong những ngày rét đậm rét hại, chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả sang trồng cây thức ăn gia súc, tăng cường trồng các giống cỏ có khả năng chịu hạn, chịu rét, chịu sương muối tốt.
Trong thời gian tới, dự báo thời tiết có thể có nhiều diễn biến phức tạp. Để giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại về gia súc thì ngoài sự vào cuộc của các cấp chính quyền, ngành chức năng thì người dân cũng cần tích cực chủ động thực hiện các biện pháp theo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn.